Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tỷ lệ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia chiếm 1.
Nhìn vào những vụ tai nạn giao thông thảm khốc gần đây, dư luận đặt ra câu hỏi có nên xem lại các quy định thắt chặt lại sức khỏe của lái xe hay không?
Tính hết quý 1 năm 2019, toàn quốc xảy ra gần 4.000 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 1.875 người.
Trong đó tỷ lệ tai nạn giao thông do rượu bia chiếm 1,4.
Ủy ban An toàn giao thông cho biết, nghiêm cấm sử dụng rượu bia là một trong những nguyên tắc cơ bản trong an toàn giao thông nhưng đã bị vi phạm.
Chẳng hạn như là anh đi không đúng phần đường làn đường, tránh vượt không đúng quy định, thế rồi là chuyển hướng không quan sát, sử dụng rượu bia, vi phạm quy định về tốc độ.
Thì đấy thực ra là những nguyên tắc mà cực kỳ cơ bản ở trong quá trình tham gia giao thông. Thế nhưng mà đã bị vi phạm.
Nghị định số 46 năm 2016 có quy định rõ chế tài xử phạt hành chính với lái xe uống rượu bia tham gia giao thông, từ phạt tiền đến tước giấy phép lái xe trong thời hạn quy định, nhưng dường như chưa đủ sức răn đe.
Ngoài ra, Bộ Giao thông Vận tải đã cắt bỏ điều kiện số 18, doanh nghiệp vận tải chịu trách nhiệm tổ chức khám sức khỏe cho lái xe vì cho rằng luật lao động đã quy định.
Nếu bỏ quy định này thì người lái xe có thể dễ dàng có được giấy chứng nhận đủ điều kiện sức khỏe ở nhiều trung tâm khám sức khỏe hiện nay.
Thậm chí mua là có. Cái việc cắt giảm điều kiện kinh doanh không có nghĩa là chúng ta buông lỏng về mặt quản lý hay là chúng ta giúp cho doanh nghiệp là hoạt động một cách đơn giản, một cách dễ.
Thuận lợi mà lại không quan tâm tới cái mục tiêu về an toàn hay là quan tâm tới cái mục tiêu về xã hội, mà ở đây cái vấn đề là chúng ta cắt giảm điều kiện kinh doanh để cho cái hoạt động quản lý nó hiệu quả hơn và thực chất hơn. Chồng vay theo 3 giờ và trong Do thức ăn của những kẻ vay các trận đánh Do Hiện nay là quy định yêu cầu trong pháp luật rồi, thế nhưng mà lại giao cho doanh nghiệp vận tải và doanh nghiệp vận tải lại giao khoán trắng công tác cho lái xe. Chứng nhỏ âm ỉ.
Thế thì lái xe có thể đến một cái trung tâm khám sức khỏe mà có thể không đảm bảo chất lượng và họ vẫn lấy được cái giấy khám sức khỏe đó.
Thế thì cuối cùng mới là mục tiêu của chúng ta rất tốt. Thế nhưng rõ ràng là công tác triển khai thực hiện là đang có những cái bất cập.
Trong khi ý thức của người tham gia giao thông hạn chế, trách nhiệm của doanh nghiệp vận tải chưa cao.
Thì hệ thống pháp luật cần phải được thiết kế.

Có như vậy, tình trạng vi phạm an toàn giao thông, các vụ tai nạn thảm khốc sẽ được giảm bớt, không còn là nỗi ám ảnh với nhiều người.